Còn tại An Giang, vào khoảng 10 giờ sáng nay, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh An Giang đã di lý Nguyễn Thái Bình.
Còn gọi là A Khủng, tại thành phố Hồ Chí Minh. Đây là đối tượng trốn lệnh truy nã về tội giết người.
Trước đó vào ngày 4 tháng 6 năm 2012, do có mâu thuẫn từ trước nên nhóm của Bình gồm 13 đối tượng.
Mang theo dao tự chế và 6 chai xăng đến cầu Cái Sắn thuộc phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Giải quyết mâu thuẫn với nhóm của Phan Văn Tạo, chú tại địa phương.
Trong lúc đánh nhau, nhóm của Bình đã dùng dao đâm chết Tạo, sau đó Bình bỏ trốn lên thành phố Hồ Chí Minh sinh sống.
Cho đến khi bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.